Có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa ra tù về địa phương tháng 2 năm 2019. Cũng tại Khánh Hòa, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang đã thi hành quyết định tạm giữ đối với hai đối tượng là Đoàn Thị Dung, sinh năm 1968 và Nguyễn Kim Anh, sinh năm 1979, cùng trú tại thành phố Hải Phòng về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo đó, vào khoảng 18 h ngày 31 tháng 5, đối tượng Dung và Anh cùng với hai đối tượng nữ khác chưa xác định được nhân thân lai lịch đi vào siêu thị Copmark để trộm cắp tài sản.
Chúng chia nhau đi làm hai nhóm, mỗi nhóm gồm hai đối tượng.
Một nhóm sẽ tháo chip thiết bị được gắn trên sản phẩm, sau đó đứng che cho nhóm còn lại bỏ đồ trộm cắp vào trong người.
Các nhân viên bảo vệ đã phát hiện ra hành vi trộm cắp của các đối tượng và bắt giữ được Dung và Anh cùng với tăng vật.
Hai đối tượng nữ còn lại bỏ trốn.
Tại cơ quan công an, Dung và Anh đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang đang khẩn trương truy xét hai đối tượng nữ đã bỏ trốn.
Đồng thời tiếp tục củng cố hồ sơ để điều tra xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh vừa đột kích một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đánh bài cào, thắng thua bằng tiền.
Tại một quán cà phê thuộc ấp Long Hải, xã Trường Tây, huyện Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh do Hoàng Quốc Tâm ngụ tại Long Thành Trung, huyện Hòa Thành tổ chức.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã bắt quả tang 20 đối tượng đang tham gia đánh bạc, thu giữ 14 điện thoại di động.
Một xe mô tô, hơn 105 triệu đồng cùng nhiều vật chứng liên quan.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận tụ điểm này hoạt động từ đầu tháng 5 năm 2019 đến nay.
Hàng ngày các đối tượng ở xã Trường Tây và các địa bàn giáp danh tổ chức đánh bài cào từ khoảng 9 giờ đến 3 giờ sáng ngày hôm sau.
Tụ điểm đánh bạc này mới hình thành nhưng nhiều đối tượng tham gia đánh bạc đã có.
Tiền án tiền sự về tội đánh bạc, trộm cắp tài sản.
Hiện công an huyện Hòa Thành đang tạm giữ 12 đối tượng, các đối tượng còn lại đang cho tại ngoại để điều tra làm rõ.
Sau khi cầu Tân Nghĩa thuộc địa phận của xã Tân Nghĩa, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp bất ngờ bị sập.
Bộ Giao thông Vận tải đã đề nghị khẩn trương khắc phục sự cố.
Trước đó vào lúc 13 h 30 phút ngày 31 tháng 5 năm 2019, cầu Tân Nghĩa đã xảy ra sự cố bị sập.
Khiến một xe tải, một xe ba gác rơi xuống sông và một phương tiện giao thông thủy bị kẹt dưới gầm cầu.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do phương tiện qua cầu vượt quá tải trọng cho phép.
Theo đó, để giải quyết sự cố đảm bảo tuyệt đối an toàn cho người và phương tiện tham gia giao thông.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Sở Giao thông Vận tải Đồng Tháp và các đơn vị có liên quan khẩn trương báo cáo sự cố.
Với Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp, các cơ quan chức năng địa phương và phối hợp xử lý theo quy định.
Các đơn vị liên quan cần tổ chức cứu hộ xe tải, xe ba gác và tài sản bị ảnh hưởng.
Có giải pháp ngăn ngừa, hạn chế các nguy hiểm có thể tiếp tục xảy ra.
Thực hiện tổ chức đảm bảo giao thông tạm thời và thông báo trên các phương tiện truyền thông.
Khẩn trương nghiên cứu giải pháp xử lý khắc phục công trình cầu Tân Nghĩa trong thời gian sớm nhất.
Và đến đây bản tin nhanh cũng xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.